Sáu đối tượng bị khởi tố tạm giam về hành vi gây dối trật tự công cộng. Do có mâu thuẫn từ trước nên vào đêm ngày 3 tháng 5, Duy, Đệ, Phúc Huy và một đối tượng đem theo dao tự chế, kiếm đi trên 3 xe mô tô đến một quán cà phê để đánh nhau với Trần Minh Tú nhưng không gặp.
Sau đó cả nhóm đã điều khiển xe mô tô đến vòng xoay thuộc khu vực 3 phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy thì gặp nhóm của Tú cũng mang theo hung khí.
Cả hai nhóm lao vào đánh nhau, hậu quả đã khiến Huỳnh Văn Tho bị chém tử vong tại chỗ.
Một vụ nổ súng vừa xảy ra vào khoảng 14 h 45 phút chiều ngày hôm nay trên đường Lý Thái Tổ thuộc phường Cẩm Châu, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Thời điểm trên, một nhóm gồm 6 thanh niên ngồi nhậu ở quán Bê Thui Ba Dũng, đường Lý Thái Tổ.
Bất ngờ một thanh niên mang theo mã tấu xông vào quán, chém một người trong nhóm đứt ngón tay.
Sau khi chém, thanh niên mang theo mã tấu bỏ chạy. Năm người còn lại trong nhóm đuổi theo thanh niên này.
Khi đến nhà văn hóa Trường Lệ, đồng bọn của thanh niên mang theo mã tấu đã phục sẵn, dùng súng hoa cải bắn hai phát khiến một người bị đa chấn thương, được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hội An ngay lập tức đã có mặt tại hiện trường thu thập thông tin và truy xét nóng thủ phạm.
Công an tp Hội An, tỉnh Quảng Nam kêu gọi đối tượng nổ súng sớm ra đầu thú.
Thưa quý vị, còn tại thành phố Đà Nẵng, ngay khi một clip hỗn chiến của hai nhóm thanh niên diễn ra trên tuyến.
Đường biển ở phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khiến cho cộng đồng mạng không khỏi lo lắng về sự manh động khi thấy cả hung khí và bom xăng xuất hiện trong clip.
Rất nhanh chóng, công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương truy xét và xác định được gần như tất cả số thanh thiếu niên tham gia vụ hỗn chiến này.
Vào dạng sáng ngày 8 tháng 5 tại đường Võ Nguyên Giáp ở phường Mân Thái xảy ra vụ gây rối đánh nhau. Hai nhóm thanh niên khoảng trên 40 người mang theo hung khí.
Thậm chí còn sử dụng bom xăng ném vào đối phương.
Khi thấy lực lượng công an, cả hai nhóm liền bỏ chạy và vứt lại một số hung khí.
Ngay khi sự việc xảy ra, lực lượng công an đã xác định được hai nhóm ở Mân Thái, quận Sơn Trà và quận Cẩm Lệ.
Qua làm việc, số thanh thiếu niên ở Mân Thái thừa nhận do mâu thuẫn của một người trong nhóm nên kêu gọi thành viên trên mạng xã hội đặt mua hung khí để đi hỗn chiến.
Hiện cơ quan công an đã làm rõ được hơn 10 đối tượng ở Sơn Trà và đấu tranh mở rộng các đối tượng có tham gia.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Kim Tuyền, trú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, vừa bị công an xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 6 tháng 5, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác của công an xã Hòa Hậu đã phát hiện tiếng truy hô có trộm của người dân.
Ngay lập tức tổ công tác đã có mặt, phối hợp cùng với nhân dân kịp thời bắt giữ đối tượng Tuyền.
Tăng vật thu giữ là ba phên sắt có trọng lượng 42 kg.
Quá trình xác minh, cơ quan công an tiếp tục thu giữ gần 360 kg sắt.
Trước đó, từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, đối tượng này đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều ngày hôm nay trên đường liên thôn đoạn qua xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ben va chạm với xe máy đã khiến cho hai người tử vong tại chỗ.
Thông tin ban đầu cho biết vào khoảng 14 giờ chiều, xe máy do bà Nông Thị Sinh điều khiển, chở trên xe là cháu Lương Thị Thu Lan 8 tuổi.
Khi đến đoạn xã Đắc Nhau bất ngờ xảy ra va chạm với xe ô tô tải do Điểu Thanh điều khiển đang múc đất làm đường.
Cú va chạm mạnh đã khiến cả bà Sinh và cháu Lan tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy thì biến dạng dưới bánh xe tải.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.